Báo Tài nguyên và Môi trường, Cục Khí tượng Thủy văn và Biến đổi Khí hậu thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và Trung tâm Đổi mới sáng tạo ứng phó với biến đổi khí hậu Việt Nam thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã tổ chức hội thảo doanh nghiệp đổi mới sáng tạo ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng xanh Việt Nam.
Biến đổi khí hậu hiện đang là vấn đề thời sự nóng không những của Việt Nam mà toàn thế giới.
Hội thảo không chỉ là đòn bẩy giúp các doanh nghiệp phát triển sản phẩm.
Đồng thời là cầu nối giữa doanh nghiệp và thị trường ứng dụng các sản phẩm khoa học công nghệ.
Hỗ trợ để thương mại hóa các sản phẩm khoa học công nghệ xanh.
Góp phần thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về biến đổi khí hậu.
Giúp các cơ quan hữu quan có cái nhìn tổng quan hơn về khoa học công nghệ Việt Nam.
Trong tiến trình công nghiệp hóa gắn liền với tăng trưởng xanh.
Nâng cao năng lực quản lý cho các bộ, ngành, địa phương và làm tiền đề hợp tác với các đối tác phát triển.
Đây cũng là cơ sở để các doanh nghiệp chủ động lên kế hoạch, nghiên cứu và đầu tư đúng hướng.
Phù hợp với nhu cầu thị trường khoa học công nghệ, ứng phó với biến đổi khí hậu trong nước.
Việc đón đầu xu thế sẽ góp phần tăng lợi thế cạnh tranh cho tất cả các quy mô doanh nghiệp.
Thu hút nguồn đầu tư cả trong nước và quốc tế.